Sau khi rà soát xe sắp hết niên hạn và qua báo cáo của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa có báo cáo danh sách xe sắp hết niên hạn sử dụng của năm 2018 lên Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, tổng số xe sẽ hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 là 19.316 xe ô tô.
Trong đó có 1.776 xe chở người và 17.540 xe chở hàng.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã yêu cầu các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước.
Cung cấp số liệu cho phòng cảnh sát giao thông, sở giao thông vận tải, thanh tra giao thông các tỉnh, thành phố.
Đồng thời chủ động phối hợp với các lực lượng tuần tra, thực hiện kiểm tra liên ngành để kiểm soát trên đường.
Xử lý các chủ phương tiện vi phạm, tịch thu phương tiện theo quy định.
Cục Đăng kiểm Việt Nam thông báo danh sách phương tiện hết niên hạn sử dụng theo đường link tại địa chỉ.
Và xe sắp hết niên hạn sử dụng theo đường link http://www.vr.org.vn/lip.download.asp của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Các cơ quan chức năng có thể tải và tra cứu phương tiện 24 trên 24 giờ.